Cùng với các biện pháp quyết liệt của Chính phủ và Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Thì dự kiến trong ngày mai, giá thịt lợn sẽ giảm về mức 70.000 đồng một kg.
Theo đúng tinh thần đã cam kết với chính phủ, từ ngày mai, giá thịt lợn sẽ được điều chỉnh đồng loạt.
Về mức 70.000 đồng một kg.
Việc 15 doanh nghiệp chăn nuôi lớn đồng hành chia sẻ, giảm giá thịt lợn là việc làm hết sức ý nghĩa.
Đặc biệt trong thời điểm người dân đồng hành chống dịch với chính phủ.
Cùng với đó, để bảo đảm hài hòa lợi ích giữa người chăn nuôi, người phân phối và người tiêu dùng.
Từ cuối năm 2019, chính phủ đã cho phép tăng cường nhập khẩu thịt lợn.